Qua điều tra ban đầu, chúng khai nhận Nguyễn Thị Lan kết bạn qua mạng Facebook với một nam thanh niên ngụ huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Sau đó các đối tượng lên kế hoạch để Lan hẹn hò với nam thanh niên rồi cướp tài sản.
Vào tối ngày 1 tháng 12, khi vừa bước vào trong khuôn viên một khách sạn thuộc xã Bình Đức, huyện Châu Thành.
Nam thanh niên đã bị các đối tượng dùng hung khí đe dọa, khống chế lên xe mô tô.
Trở đến đoạn đường vắng cách khách sạn khoảng 3 km, tiếp tục đánh cướp điện thoại di động và hơn 3 triệu đồng.
Nhận được tin báo nạn nhân, công an huyện Châu Thành xác minh lần lượt bắt giữ các đối tượng này.
Với việc xây dựng một kịch bản tinh vi để tiếp cận những cơ sở thuê xe du lịch.
Đối tượng đã thực hiện hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tài xế trên địa bàn tỉnh An Giang và các tỉnh lân cận.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh An Giang.
Ngày 29 tháng 10, anh Nguyễn Thanh Hòa sinh năm 1900.
Trú tại xã Phú Hội, huyện An Phú, được chủ xe giao xe đi đón khách ở Vĩnh Long.
Khi vừa lên xe, người thanh niên yêu cầu anh trở đến trung tâm thương mại huyện An Phú để đón người thân và mua đồ.
Sau một lúc đi vào trung tâm thương mại, người đàn ông bê ra một thùng giấy để lên xe và giả vờ thiếu tiền trả tiền hàng.
Khi được ngỏ ý mượn tiền, anh Hòa đã không do dự và lấy ra 1.500.000 đồng cho mượn.
Chờ mãi không thấy khách ra xe, anh Hòa liên lạc không được.
Nghi mình bị lừa, anh liền kiểm tra thùng giấy khách bỏ lên xe thì phát hiện bên trong toàn gạch và đá.
Xe lại á thì là ngừng kêu anh đợi đi chút đi, thì trong đó vô trong nhà đi ra mà ở trần đang vừa ở trần mà vừa sọt áo, thì mình thấy gì mang giày với áo sơ mi thì nói chắc là người ở trong nhà nó con nhà giàu thôi, nói bà cũng có trình thiệt, bà nói là ảnh làm ngân hàng nữa. Sau nhiều ngày không có hợp đồng thuê xe, ngày 29 tháng 10, khi được một thanh niên tự xưng là Hải.
Đến liên hệ hỏi thuê ô tô đi đám tang người thân tại Vĩnh Long và về trong ngày.
Anh Trương Hoàng Minh sinh năm 1972, trú tại xã Phước Hưng, huyện An Phú liền đồng ý.
Khi đến đón tại điểm hẹn, người thanh niên bảo anh trở đến trung tâm y tế huyện An Phú để đón thêm người thân.
Sau đó, người thanh niên này lấy lý do thiếu tiền trả viện phí cho người nhà, ngỏ lời mượn tiền.
Tin lời khách, anh Minh cho mượn 3 triệu đồng.
Sau một lúc chờ không thấy khách ra xe, điện thoại không gọi được, anh Minh đi vào trung tâm y tế tìm thì không thấy vị khách đâu.
Lúc này anh mới phát hiện mình đã bị lừa.
Cũng lâu rồi, nhưng mà có cái là cách ăn mặc của nó, mang giày, mặc đồ thẳng thớm lắm, đẹp trai lắm. Ừ. Rồi cách sắp xếp thời gian, có nghĩa là khi mà đi Vĩnh Long đi đám tang mà lúc đó là 11 giờ rưỡi rồi mà đi về liền thì cho nên là nó làm cho mình bị cái thời gian nó rút ngắn quá, cho nên là mình mới tự mình cho nó mượn, là sắp xếp thời gian rất là hay. Ngày 19 tháng 11, trong lúc vợ chồng anh Minh điều khiển xe máy đến thành phố Châu Đốc.
Thì phát hiện người đàn ông đã thuê xe và chiếm đoạt tiền của mình trước đó nên điện báo lực lượng công an phối hợp bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận tên Đàm Thái Tôn, sinh năm 1982, trú tại huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Tôn là đối tượng từng có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Ngay sau khi ra tù lại tiếp tục quay lại con đường phạm tội.
Trong quá trình điều tra, lực lượng công an xác định với thủ đoạn trên.
Tôn đã thực hiện chót lọt trên 10 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tài xế.
Tài xế thì do gấp gáp về mặt thời gian, áp lực về chạy trong ngày với được hợp đồng giá cao thì cánh tài xế thì cho đối tượng mượn tiền, mượn là từ 2 triệu, 5 triệu, 7 triệu, 10 triệu. Có trường hợp mà mượn 15 triệu. Sau khi mượn tiền được xong thì đối tượng quay vào chợ này mục đích là tìm đường để tẩu thoát. Qua đấu tranh làm rõ đối tượng hiện giờ thì đối tượng cũng khai nhận là đã thực hiện là trên 10 vụ, là cụ thể là tỉnh An Giang khoảng 4 vụ, rồi sau đó tỉnh Gia Lai cũng có, rồi Đồng Tháp cũng có, Kiên Giang cũng có và một số tỉnh khác.
Việc cho thuê xe dịch vụ thời gian gần đây liên tiếp gặp các đối tượng đánh vào tâm lý khách hàng là thượng đế.
Sự cả tin của cánh tài xế để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Chính sự chủ quan, mất cảnh giác của các bị hại đã tạo điều kiện thuận lợi để cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Hy vọng rằng qua các vụ việc trên, các cơ sở cho thuê xe du lịch cũng như cánh tài xế.
Sẽ có thêm kinh nghiệm bảo vệ bản thân và tài sản của mình, tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra. Thưa quý vị, gần đây trên mạng xã hội Facebook xuất hiện thông tin tại khu vực Phú Diễn, Mai Dịch, Lê Đức Thọ, Hà Nội xuất hiện tình trạng một số người dân bị đánh thuốc mê ketamin gây ảo giác, mê man và mất kiểm soát, khiến người dân hoang mang. Công an thành phố Hà Nội khẳng định đây là những thông tin không chính xác nhằm mục đích câu like, câu view trên mạng xã hội, gây hoang mang lo lắng cho người dân. Hành vi này là vi phạm pháp luật.
Việc dùng chất ma túy ketamin làm thuốc mê là việc khó xảy ra. Công an Hà Nội đề nghị người dân cảnh giác, chọn lọc thông tin.
Không nên chia sẻ những thông tin chưa được xác thực, thiếu cơ sở.
Trường hợp phát hiện có thông tin thật, tin đồn thất thiệt.
Thì người dân cũng cần thông báo đến ngay các cơ quan công an nơi xảy ra vụ việc để có biện pháp kịp thời xử lý.
Sáng nay ngày 10 tháng 12, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại xưởng gỗ số 273/1 đường Nguyễn Công Hoan, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt xưởng gỗ nằm cạnh kho cháy chứa các bình ga gây ra nguy cơ cháy nổ lớn.
Tại hiện trường, lửa cháy khắp xưởng gỗ, ngọn lửa có nguy cơ lan rộng sang các hộ dân.
Nhận được tin báo, 14 xe chữa cháy và nhiều phương tiện chữa cháy được huy động dập tắt đám cháy.
Để kịp thời và đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng chức năng đã phối hợp với công an địa phương.
Dân quân tự vệ nhanh chóng di chuyển các bình ga ra khỏi phạm vi ảnh hưởng của đám cháy.
Đồng thời chặn các phương tiện người dân đến gần hiện trường.
Đến trưa nay, ngọn lửa tạm thời được khống chế, tuy nhiên tại xưởng gỗ vẫn còn cháy âm ỉ.
Theo ước tính ban đầu, vụ cháy gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Một khối lượng lớn hàng hóa do nước ngoài sản xuất vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Hòa Xuân Nam, huyện Đông Hòa.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Và Cục Quản lý Thị trường Phú Yên tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô tải.
Do tài xế Lê Hữu Thi, chú thành phố Đà Nẵng điều khiển lưu hành hướng Bắc Nam.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở một khối lượng hàng hóa do nước ngoài sản xuất.
Gồm 1.150 chai dầu hít, hơn 300 kg nho khô, bánh kẹo các loại, hơn 300 đôi giày dép.
Viên pin các loại cùng nhiều quần áo hàng hóa khác không có hóa đơn chứng tử.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản.
Tạm giữ số hàng hóa nói trên để xử lý.